Ngày 6 tháng 12 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ ba đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng này đã cùng với đồng bọn mang theo nhiều hung khí để đánh một nhóm khác với mục đích là trả thù.
Ba đối tượng truy nã gồm Nguyễn Thế Hiển, 35 tuổi, Phan Thanh Sang, 34 tuổi, cùng ngụ thành phố Cao Lãnh.
Và Hồ Dương Linh, 27 tuổi, ngụ huyện Cao Lãnh về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2022, do có mâu thuẫn tại một quán nhậu thuộc phường 1, thành phố Cao Lãnh.
Nhóm của Hiển, Sang, Linh đã đem theo nhiều hung khí kéo đến một quán nhậu tại phường 3 thành phố Cao Lãnh.
Để trả thù nhóm Lê Anh Tuấn, 33 tuổi, ngụ thành phố Cao Lãnh đang ngồi nhậu.
Hậu quả làm 5 đối tượng bị thương. Hiện công an thành phố Cao Lãnh đã khởi tố 19 đối tượng trong hai nhóm này.
Ba đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Vũng Tàu.